Tổng cục Thống kê cho biết từ ngày 1 tháng 10 sẽ tiến hành cuộc điều tra thu thập thông tin về thực trạng kinh tế xã hội của 53 dân tộc thiểu số năm 2015.
Mục đích của điều tra thu thập thông tin nhằm phản ánh thực trạng kinh tế xã hội của 53 dân tộc thiểu số.
Để biên soạn các chỉ tiêu thống kê thuộc hệ thống chỉ tiêu thống kê quốc gia và hệ thống chỉ tiêu về công tác dân tộc.
Phục vụ xây dựng và hoạch định chính sách phát triển kinh tế xã hội cho các vùng dân tộc thiểu số giai đoạn hai nghìn.
Số liệu thống kê còn dùng làm cơ sở cập nhật hệ thống thông tin dữ liệu thống kê về dân tộc thiểu số tại Việt Nam.
Phạm vi điều tra được thực hiện tại 54 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, tại 440 huyện và tại 5.464 xã.
Thời điểm điều tra là 0 giờ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Thời gian thu thập thông tin điều tra dân tộc thiểu số tại địa bàn bắt đầu từ ngày

Và kết thúc chậm nhất vào ngày 31 tháng 10 năm 2020.